theo dõi bệnh nhân sốt xuất huyết tại nhà, đẩy mạnh xử phạt việc không tuân thủ phòng chống sốt xuất huyết. Bên cạnh đó, do dịch bệnh COVID-19 nên tỷ lệ tiêm chủng mở rộng ngừa 8 loại bệnh cho trẻ sinh năm 2020, năm 2021 chưa đạt như mong muốn. Còn tỷ lệ tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi chỉ đạt 31%, 261.637 trẻ, 69% trẻ chưa được tiêm, trong đó có 20% trẻ là F0, số còn lại là không đồng ý hoặc chưa tiêm. Thời gian tới, Thành phố Hồ Chí Minh đẩy mạnh tiêm vét 8 loại bệnh cho trẻ sinh năm 2020 để đảm bảo đạt 95%
Mô phường, xã và trẻ sinh năm 2021 so với kế hoạch. Tổ chức tiêm vaccine COVID-19 mũi 2 cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi.
Tổ chức tiêm vét mũi ba cho người trên 18 tuổi.
Tổ chức tiêm liều nhắc lại lần 2 mũi 4 cho người trên 50 tuổi.
Người trên 18 tuổi suy giảm miễn dịch, người nguy cơ cao phơi nhiễm covid mười chín.
Dịch bệnh COVID-19 tại tp hcm đã đi qua thời kỳ đỉnh điểm về số ca mắc.
Tuy nhiên, song hành với nó còn nhiều dịch bệnh khác ảnh hưởng tới sức khỏe trẻ nhỏ như bệnh sốt xuất huyết hay tay chân miệng.
Để bảo vệ sức khỏe của con em mình, các bậc phụ huynh hãy luôn chú ý tới môi trường sống của trẻ.
Hãy luôn giữ gìn vệ sinh cho trẻ để tránh mắc những dịch bệnh nguy hiểm trên.
Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Đoàn Khắc Việt trong cuộc họp báo mới đây cho biết.
Ủy ban châu Âu EC ngày 11 tháng 5 đã ban hành quyết định công nhận hộ chiếu vaccine điện tử của Việt Nam.
Trong đó có 27 nước thành viên EU cùng 54 quốc gia vùng lãnh thổ khác.
Theo quyết định này, hộ chiếu vaccine của Việt Nam sẽ được 27 nước thành viên Liên minh châu EU công nhận.
Đồng thời mã QR của hộ chiếu cũng được xác thực, kiểm tra trên lãnh thổ của 39 đối tác có tham gia hệ thống hộ chiếu vaccine điện tử của EU.
Ông Việt cho hay, Việt Nam cũng đã đạt thỏa thuận công nhận hộ chiếu vaccine lẫn nhau với 20 nước gồm Mỹ, Anh, Nhật Bản, Australia.
Belarus, Ấn Độ, Campuchia, Philippines, Maldives, Palestine, Thổ Nhĩ Kỳ, Ai Cập, Sri Lanka, New Zealand, Singapore.
Saint Lucia, Hàn Quốc, Malaysia, Iran và Cộng hòa Dominica.
Một số nước trong số này nằm trong 39 đối tác tham gia hệ thống hộ chiếu.
Như vậy, sau quyết định của EC, hộ chiếu vaccine của Việt Nam có thể được sử dụng tại 81 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Theo Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao.
Bộ Y tế cấp hộ chiếu vaccine từ 15 tháng 4, chứa 11 thông tin về người mang, được đóng gói dưới dạng mã QR định dạng 2D.
Hiển thị trên ứng dụng PC Covid hoặc sổ sức khỏe điện tử của người dân.
Mã QR trên hộ chiếu vaccine sẽ hết hạn sau 12 tháng kể từ ngày khởi tạo.
Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế ngày 10 tháng 5.
Thông báo hơn 10 triệu người Việt Nam đã có hộ chiếu vaccine điện tử, tăng khoảng 4 triệu so với 5 ngày trước đó.
Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài đang chủ động đàm phán, đẩy nhanh quá trình công nhận hộ chiếu vaccine lẫn nhau.
Với các quốc gia, vùng lãnh thổ khác.
Trên thế giới, trong bối cảnh COVID-19 dần được kiểm soát và tỷ lệ tăng tiêm chủng.
Một số nước châu Âu như Đan Mạch, Iceland và Na Uy đã dỡ bỏ các hạn chế đi lại đối với du khách nước ngoài.
Romania, Montenegro, Ireland, Anh cũng không yêu cầu bất kỳ chứng chỉ hay hộ chiếu vaccine nào đối với du khách nhập cảnh.
Việc công nhận hộ chiếu vaccine Việt Nam là tín hiệu đáng mừng.
Giúp cho nhu cầu đi lại của người dân Việt Nam tới 81 quốc gia được dễ dàng và thuận lợi hơn.
Thưa quý vị, dù luôn nỗ lực không để một khe nứt nhỏ cho dịch COVID-19.
Thì mới đây, Triều Tiên đã ghi nhận những ca mắc đầu tiên.
Ngay lập tức sau đó, đất nước này đã tăng cường các biện pháp phòng chống lên mức cao nhất.
Để ngăn chặn hoàn toàn sự lây lan.
Của virus. Đầu năm 2020, trước khi virus SARS-CoV-2 lây lan ra toàn thế giới.
Triều Tiên đã áp dụng những biện pháp nghiêm ngặt nhất nhằm ngăn chặn virus.
Và gọi đây là vấn đề sống còn của quốc gia.
Triều Tiên đã cách ly những người có triệu chứng giống COVID-19.
Và dừng các hoạt động đi lại cũng như là thương mại xuyên biên giới trong 2 năm.
Triều Tiên đã thực hiện những chính sách mạnh mẽ nhằm ngăn chặn virus xâm nhập vào các quốc gia này.
Với nhiều tầng phòng thủ để hạn chế dịch bệnh lây lan từ cả ba hướng biên giới trên đất liền.
Trên tuyến đường sắt trao đổi hàng hóa giữa Triều Tiên và Trung Quốc đã bị dừng lại vào cuối tháng 4 năm 2022.
Sau khi các ca mắc COVID-19 gia tăng ở tỉnh Đan Đông của Trung Quốc giáp với Triều Tiên.
Chỉ 4 tháng sau khi tuyến đường này được mở.
Trong giai đoạn mở cửa ngắn ngủi đầu năm 2022, Triều Tiên đã thực hiện khử khuẩn liên tục trong nhiều tháng.
Và tách riêng các loại hàng hóa vận chuyển bằng đường sắt từ Trung Quốc.
Các loại khẩu trang lọc khí và các trang phục bảo hộ đã được sử dụng.
Ở một số khu vực biên giới giữa Triều Tiên và Trung Quốc từ tháng 4 năm 2022.
Triều Tiên cũng áp dụng lệnh giới nghiêm vào ban đêm ở gần biên giới từ tháng 3 năm 2022.
Tất cả các chuyến hồi hương ở Triều Tiên cũng bị tạm dừng từ đầu năm 2023.
Trước đó, Triều Tiên đã cảnh báo không để dù chỉ một khe nứt nhỏ hay bất kỳ sai lầm nào.
Trong quá trình cách ly phòng dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, Triều Tiên ngày 12 tháng 5 đã thông báo ca mắc COVID-19 đầu tiên 2 năm kể từ khi đại dịch bùng phát.
Giữa bối cảnh nhà lãnh đạo Kim Jong Un kêu gọi nâng cấp các biện pháp phòng ngừa COVID-19 lên mức cao nhất.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết, kết quả các xét nghiệm từ 12 tháng 5.
Từ một nhóm người bị sốt ở thủ đô Bình Nhưỡng, xác nhận họ nhiễm biến thể phụ BA.2 của biến thể Omicron.
Quốc gia 26 triệu dân này được cho là hầu như chưa tiêm vaccine COVID-19.
Sau khi chính phủ Triều Tiên từ chối vaccine được Liên Hợp Quốc hỗ trợ thông qua cơ chế COVAX.
Theo NK News, một trang tin tức về Triều Tiên, COVID-19 có thể đã xâm nhập vào Triều Tiên.
Qua một số con đường như những người mắc bệnh vượt biên vô tình làm lây lan virus.
Theo trang này, có khả năng vẫn có những tuyến đường buôn lậu tiếp tục hoạt động giữa Trung Quốc và Triều Tiên.
Cũng như đã có một số trường hợp nhập cảnh bất hợp pháp vào Triều Tiên từ Hàn Quốc.
Được ghi nhận kể từ khi đại dịch bùng phát.
Cả hai nguyên nhân trên đều có thể là nguyên nhân virus xâm nhập vào Triều Tiên.
Nếu những người mắc bệnh tiếp xúc với các công dân khác.
Nguy cơ lây lan từ các loài động vật mắc bệnh.
Một số loài động vật có thể đã xâm nhập vào Triều Tiên và mang theo mầm bệnh COVID-19.
Mặc dù Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC nhận định nguy cơ virus lây lan từ động vật sang người tương đối thấp.
Nhưng đã có những báo cáo về các trường hợp động vật mắc bệnh như chồn, chuột, hươu lây lan virus sang con người qua tiếp xúc gần.
Virus xâm nhập qua hàng hóa nhập khẩu.
Mặc dù Triều Tiên và Trung Quốc đã dừng trao đổi thương mại vào cuối tháng 4 năm 2022.
Nhưng mạng lưới vận chuyển của Triều Tiên vẫn tiếp tục vận chuyển hàng hóa.
Những người đi biển của Triều Tiên có lẽ đã mắc bệnh trong khi tiếp xúc với các thủy thủ khác.
Và cuối cùng đã lây virus cho các thủy thủ trên cảng ở Triều Tiên.
Ngoài ra, cũng có rủi ro, mặc dù tương đối thấp, về việc hàng hóa chứa virus gây bệnh được chất lên những con tàu của Triều Tiên.
Trong khi các chuyên gia hầu như đều bác bỏ nguy cơ lây nhiễm qua hàng hóa.
Thì Trung Quốc đã khẳng định rằng hàng hóa nhập khẩu là nguyên nhân gây ra một số ca mắc gần đây tại nước này.
Thông báo của Triều Tiên về các ca mắc được đưa ra sau khi NK News dẫn qua nguồn tin giấu tên cho biết.
Các nhà chức trách Triều Tiên đã áp lệnh phong tỏa thủ đô Bình Nhưỡng.
Mới đây, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un cũng đã yêu cầu phong tỏa tất cả các thành phố trên toàn quốc.
Các chuyên gia nhận định một đợt bùng phát COVID-19 lớn sẽ gây ra những hậu quả khủng khiếp cho hệ thống y tế Triều Tiên.
Và có thể gây ra tình trạng bất ổn giữa bối cảnh nước này đối mặt với những vấn đề khác như thiếu lương thực nghiêm trọng.
KCNA cho biết ông Kim đã triệu tập cuộc họp của Bộ Chính trị Đảng Lao động Triều Tiên để quyết định về các biện pháp phòng chống virus SARS-CoV-2.
Tại cuộc họp này, nhà chức trách Triều Tiên đã nâng các biện pháp kiểm dịch quốc gia lên mức khẩn cấp tối đa.
Theo KCNA, ông Kim Jong Un đã yêu cầu tất cả các thành phố và quận huyện trên toàn quốc phải phong tỏa hoàn toàn các khu vực của họ.
Để ngăn chặn hoàn toàn sự lây lan của virus.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un trong cuộc họp này cũng kêu gọi các quan chức hạn chế sự lây lan của virus và loại bỏ nguồn lây nhiễm nhanh nhất có thể.
Với sự ứng phó khẩn trương và kịp thời của chính phủ Triều Tiên, hy vọng dịch bệnh sẽ không trở nên trầm trọng và khó kiểm soát như một vài quốc gia trước đó.
Còn tại Trung Quốc, công tác kiểm soát dịch bệnh của thành phố Thượng Hải đã có nhiều tín hiệu tích cực khi số ca mắc mới trong một ngày tại thành phố này liên tục giảm mạnh.
Ngày 10 tháng 5 vừa qua, lần đầu tiên số ca mắc mới trong một ngày ở Thượng Hải đã giảm xuống mức thấp nhất kể từ ngày 24 tháng 3.
Cụ thể, ngày 10 tháng 5, Thượng Hải thông báo ghi nhận thêm 1.487 ca mắc COVID-19 tại địa phương.
Trong đó có 1.259 trường hợp không triệu chứng, mức thấp nhất kể từ ngày 24 tháng 3.
Ủy ban Y tế Thượng Hải cho biết tất cả các trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 đều được phát hiện trong các nhóm đã được cách ly.
Kết quả giải trình tự gen cho thấy biến thể phụ BA.2 và BA.2.2 của Omicron.
Là nguyên nhân khiến làn sóng dịch lây lan nhanh chóng tại đây từ ngày 1 tháng 3.
Cơ quan y tế Thượng Hải không phát hiện biến thể mới nào trong làn sóng dịch lần này tại trung tâm tài chính hàng đầu của nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Ngày 11 tháng 5, Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Thượng Hải SCDC cho biết.
Đợt bùng phát dịch ở Thượng Hải hiện đang cho thấy một xu hướng tốt và nguy cơ lây truyền virus SARS-CoV-2 đã được khống chế hiệu quả.
Số ca mắc mới trong một ngày giảm rõ rệt và ngày càng ít trường hợp dương tính được phát hiện tại các khu vực ngoài các cơ sở cách ly, nơi nguy cơ dịch bệnh đã được kiểm soát hiệu quả.
Theo SCDC, mặc dù xu hướng dịch bệnh đang ổn định và được cải thiện, nhưng chính quyền và người dân thành phố cần tuân thủ các biện pháp phòng ngừa và kiểm soát.
Vì bất kỳ sự nới lỏng nào cũng có thể khiến dịch bùng phát trở lại.
Cũng theo các quan chức y tế Thượng Hải, hiện nay ít nhất 8 quận trong thành phố về cơ bản đã không còn ghi nhận virus SARS-CoV-2 lây lan trong cộng đồng.
Giới chuyên gia y tế Trung Quốc nhận định đây là những dấu hiệu đáng mừng trong cuộc chiến chống dịch tại Thượng Hải.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cảnh báo những thành quả khó đạt được này cần được củng cố hơn nữa để tránh làn sóng dịch mới tái bùng phát.
Dịch bệnh vừa mới được kiểm soát chưa lâu thì Trung Quốc lại tiếp tục phải đối mặt với khó khăn tiếp theo đến từ mẹ thiên nhiên.
Ngày 12 tháng 5, theo dự báo thời tiết của cơ quan khí tượng Trung Quốc, những trận mưa như trút nước sẽ trút xuống các khu vực ở Quảng Tây, Quảng Đông, Phúc Kiến, Quý Châu và Vân Nam trong 24 giờ tới.
Khiến cơ quan này phải gia hạn cảnh báo vàng cấp độ 3 về mưa lớn.
Ngoài ra, cảnh báo cam cấp độ 2 về lũ lụt ở các vùng núi đã được Cục Khí tượng Trung Quốc và Bộ Thủy lợi ban hành.
Các nhà dự báo thời tiết ở Quảng Đông cho biết tỉnh này dự kiến sẽ có mưa lớn đến ngày 13 tháng 6, trong đợt mưa có thể là mạnh nhất, rộng nhất và kéo dài nhất trong năm nay, thậm chí có thể phá vỡ kỷ lục hàng ngày ở một số nơi trong khu vực.
Theo Hoàn Cầu Thời báo, hơn 50 cảnh báo mưa bão đã được đưa ra ở Quảng Đông, trong đó có 11 cảnh báo đỏ cấp độ 1.
Trung Quốc có hệ thống ứng phó khẩn cấp kiểm soát mưa bão, lũ lụt 4 cấp theo màu sắc, với cấp độ 1 màu đỏ là nghiêm trọng nhất, tiếp đến là cam, vàng và xanh.
Ngày 11 đến 12 tháng 5, gần một nửa số thành phố và huyện trong tỉnh Quảng Đông chìm trong những trận mưa như trút nước, không có dấu hiệu suy yếu.
Để giảm thiểu ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân, Quảng Châu và Chu Hải, hai thành phố lớn của Quảng Đông, đã ra lệnh cho tất cả các trường tiểu học và trung học cơ sở tạm dừng các lớp học.
Đồng thời khuyến cáo cho người dân làm việc tại nhà và hạn chế ra ngoài trừ khi cần thiết. Các tuyến xe buýt công cộng và tàu điện ngầm bị ảnh hưởng bởi lũ lụt đã bị đình chỉ.
Chính quyền Quảng Châu cũng khuyến cáo người dân mua thực phẩm và các nhu cầu thiết yếu cho cuộc sống trong 2 ngày để đề phòng.
Được thông báo và chuẩn bị đầy đủ, nhiều người dân Quảng Châu nói đùa rằng họ đã chuẩn bị kỹ lưỡng đến mức họ vui mừng trước cơn mưa hơn là sợ hãi.
Bày tỏ niềm hy vọng và phản ứng nhanh chóng của chính quyền trước những rủi ro tiềm ẩn.
Giải thích về lý do mưa lớn bất thường ở Quảng Châu vào thời điểm này trong năm, Wang Gangchang, nhà nghiên cứu tại Viện Vật lý Khí quyển thuộc Viện Khoa học Trung Quốc cho biết.
Thông thường, gió mùa của Trung Quốc là từ Thái Bình Dương, mang theo một lượng lớn hơi nước. Khi không khí nóng và ẩm gặp không khí lạnh từ phía bắc nước này sẽ tạo thành mưa lớn.
Quảng Đông và Quảng Tây của miền Nam Trung Quốc là cửa ngõ đón những đợt gió mùa như vậy, do đó lượng mưa sẽ tương đối lớn về quy mô và số lượng.
Ông Wang Gengchen lưu ý rằng thông thường mùa mưa bão ở Trung Quốc xảy ra vào tháng 6 và tháng 7, nhưng năm nay lại vào tháng 5.
Nguyên nhân là do các front lạnh ở các vùng phía Bắc Trung Quốc tồn tại lâu hơn và mạnh hơn những năm trước, tràn xuống miền Nam và gặp gió mùa.
Các khu vực cấp tỉnh khác ở Nam hoặc Tây Nam Trung Quốc như Quảng Tây, Vân Nam và Quý Châu đã chìm trong các trận mưa như trút nước.
Theo dữ liệu của thành phố Quế Lâm, Quảng Tây, lũ lụt cho đến nay đã ảnh hưởng đến 6.418 người.
Tuy nhiên, ông Wang tin rằng các tỉnh miền Nam nước này đã tích lũy được nhiều kinh nghiệm đối phó với thời tiết khắc nghiệt như vậy.
Và các cơ chế ứng phó khẩn cấp đã tương đối hoàn thiện ở đó, nên khó có khả năng đợt mưa lần này sẽ gây ra thiệt hại lớn như những gì Trịnh Châu ở tỉnh Hà Nam, miền Trung Trung Quốc trải qua vào tháng 7 năm ngoái.
Đợt mưa lớn chưa từng có đổ bộ vào Trịnh Châu, dẫn đến lũ lụt kỷ lục, gây thiệt hại nặng nề về tính mạng và tài sản của người dân.
Gần 15 triệu người bị ảnh hưởng, 398 người chết và mất tích ở Hà Nam, thiệt hại kinh tế trực tiếp lên tới 120 tỷ nhân dân tệ, 17,8 tỷ đô.
Về tình hình thời tiết nước ta, dự báo từ ngày 12 tháng 5 đến khoảng ngày 15 tháng 5, khu vực đồng bằng Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, thời gian mưa tập trung vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Từ ngày 13 tháng 5 đến khoảng ngày 15 tháng 5, khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Thời gian mưa lớn tập trung vào chiều tối, đêm và sáng sớm với lượng mưa phổ biến 100 đến 250 mm một đợt, có nơi trên 350 mm một đợt.
Từ 12 tháng 5 đến ngày 15 tháng 5, khu vực đồng bằng Bắc Bộ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Thời gian mưa tập trung vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Cơ quan khí tượng cảnh báo trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Khu vực Hà Nội từ nay 13 tháng 5 đến 15 tháng 5 có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo từ khoảng 15 đến 16 tháng 5, mưa rông có khả năng dịch chuyển xuống khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Về tình hình thủy văn, trên lưu vực sông Thương và sông Lục Nam đã xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2,0 đến 7,0 m.
Cụ thể, biên độ lũ lên sông Lục Nam tại Trũ 7,41 m, tại Lục Nam 2,0 m.
trên sông Thương tại Cầu Sơn 2,52 m, trên sông Bắc Giang tại Văn Mịch 7,03 m.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo từ mười 2 tháng 5 đến mười 6 tháng 5.
Trên các sông suối thuộc khu vực Bắc Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 2 đến 5 m, hạ lưu từ 2 đến 3 m.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên thượng lưu sông Chảy, sông Lô và sông Hoàng Long có khả năng lên mức báo động 1.
Thượng lưu hệ thống sông Thái Bình và các sông suối nhỏ thuộc khu vực Bắc Bộ có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3.
Đỉnh lũ trên sông Thương tại Phủ Lạng Thương và trên sông Lục Nam tại Lục Nam có khả năng lên mức báo động 1, báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi phía Bắc, đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.
Tuyên Quang, Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Phú Thọ, Thái Nguyên.
Nguy cơ cao ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp, các khu đô thị, các tỉnh và thành phố như Hà Giang, Cao Bằng, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Lạng Sơn, Quảng Ninh.
Dự báo về tình hình thời tiết như trên sẽ giúp quý bà con và người dân chuẩn bị những phương án kịp thời để ứng phó với mưa lũ.
Chuyển qua một số tin tức về tình hình giao thông trong nước.
Thưa quý vị, ngày 12 tháng 5 mới đây, một vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra tại Hà Nội.
Theo đó, hai xe tải va chạm tại đường vành đai 3 trên cao qua phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, khiến cho một người chết, hai người bị thương.
Theo thông tin từ Thiếu tá Phạm Viết Chiến, trưởng đội cảnh sát giao thông số 6, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Vào khoảng 0 giờ 30 ngày 12 tháng 5, xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29H00507 do anh Nguyễn Văn Hiệp.
Sinh năm 1982 ở Thường Tín, Hà Nội điều khiển, có chở theo chị Phạm Thị Mừng, sinh năm 1989 ở Thường Tín, Hà Nội là vợ lái xe.
Và bà Phạm Thị Tuyến sinh năm 1972 ở Thường Tín, Hà Nội, lưu thông hướng đường Khuất Duy Tiến, cầu Mai Dịch, Hà Nội.
Khi lưu thông đến đối diện bến xe Mỹ Đình, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội thì xảy ra va chạm với xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29H.
70234 do anh Trần Tuấn Hùng sinh năm 1984 ở Gia Lâm, Hà Nội điều khiển. Sau cú va chạm rất mạnh khiến ba người trên xe của anh Hiệp bị mắc kẹt trong cabin ô tô.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, đội cảnh sát giao thông số 6 nhận được thông tin về vụ việc và cắt cử cán bộ chiến sĩ đến hiện trường phân luồng giao thông, bảo vệ hiện trường.
Đến khoảng 1 giờ 08 phút ngày 12 tháng 5, đội phòng cháy chữa cháy công an quận Nam Từ Liêm xuất một xe chỉ huy, một xe cứu nạn cứu hộ, một xe chữa cháy đến hiện trường.
Sử dụng thiết bị chuyên dụng cắt mở cabin xe tải biển kiểm soát 29H 00507 cứu 3 người bị nạn ra khỏi cabin.
Cụ thể, ba người gặp nạn gồm Nguyễn Văn Hiệp, Phạm Thị Mừng và Phạm Thị Tuyến.
Sau đó lực lượng chức năng đã phối hợp với lực lượng y tế đưa đi cấp cứu, bàn giao hiện trường cho cơ quan công an phường Mỹ Đình 2.
Tiếp tục khám nghiệm hiện trường, tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Tuy nhiên, do vết thương quá nặng, bà Phạm Thị Tuyến đã tử vong tại bệnh viện E vào sáng 12 tháng 5.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan công an tiến hành điều tra làm rõ.
Một vụ tai nạn nghiêm trọng khác cũng xảy ra vào ngày 12 tháng 5 tại thành phố Biên Hòa.
Theo đó, tông hàng loạt giải phân cách bê tông, một chiếc xe ben lao qua hướng ngược chiều trước khi nằm vắt vẻo trên thành cầu.
Sự việc khiến nhiều người kinh hãi.
13 giờ chiều 12 tháng 5, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vẫn đang giải quyết hiện trường vụ xe ben gặp nạn trên cầu vượt Amata.
Và trưa cùng ngày, xe ben mang biển số tỉnh Đồng Nai lưu thông trên quốc lộ 1 bất ngờ lao qua trái, tông hàng loạt giải phân cách.
Sau đó ô tô này lao sang hướng lưu thông ngược lại, tông gãy thành cầu bằng sắt trước khi đứng im vì hết lực.
Đầu xe ben nằm vắt vẻo trên thành cầu vượt Amata, dầu nhớt chảy lênh láng.
Sự việc khiến người đi đường một phen hoảng loạn.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa đã tới hiện trường điều tra nguyên nhân vụ việc.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất về Covid-19 cũng như đời sống xã hội sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.